Sau khi truyền hình nhân dân đã có phản ánh về sự cố hàng trăm mét khối bùn thải do vỡ bờ kè chảy thẳng xuống suối Pren.
Phường 10, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, gây ảnh hưởng đến danh thắng quốc gia Tháp Pren và hàng chục nhà vườn phía hạ du.
Ubnd tp Đà Lạt đã chỉ đạo đơn vị chủ đầu tư bãi chứa bùn thải đèo Mimosa thực hiện ngay các biện pháp khắc phục.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Lạt cùng các phòng ban, đơn vị liên quan đã xuống kiểm tra bãi chứa bùn thải đèo Mimosa.
Và hạ nguồn suối Pren để đảm bảo khắc phục tối đa sự cố trước đó.
Hiện đơn vị chủ đầu tư đã hoàn tất việc gia cố bờ kè, đồng thời sử dụng lót màng phủ phần đất cho diện tích bờ kè bãi bùn thải.
Theo ghi nhận, bùn thải không còn chảy tràn xuống suối, nguồn nước suối Pren đã trong dần trở lại, không còn hiện tượng đục đỏ như mấy ngày vừa qua.
Trước đó như truyền hình nhân dân đã phản ánh, hàng trăm mét khối bùn nạo vét từ hồ lắng số 1 của hồ Xuân Hương.
Trong quá trình đổ bị vỡ bờ kè đã chảy xuống suối Pren, làm khoảng 16 hectare rau màu của 20 hộ dân tại phường 10, thành phố Đà Lạt.
Và danh thắng quốc gia Thác Pren cũng bị ảnh hưởng nặng.